Theo chương trình làm việc, luật giáo dục sẽ được thông qua tại kỳ họp thứ 6 vừa qua.
Nhưng trong quá trình thảo luận và từ thực tiễn đã cho thấy luật cần được sửa đổi một cách toàn diện.
Và có cái nhìn đa dạng nhiều chiều hơn thì mới có tính ứng dụng trong thực tiễn.
Mục tiêu của sửa đổi toàn diện luật giáo dục nhằm tạo cơ sở pháp lý để nâng cao chất lượng giáo dục.
Chất lượng nguồn nhân lực, tính năng dân chủ, tự chủ của các cơ sở giáo dục.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế.
Các trường phải tự vận động, chuyển mình để thay đổi phương thức giảng dạy và truyền đạt kiến thức cho học sinh.
Trong điều kiện ngân sách nhà nước đang gặp nhiều khó khăn.
Các trường ngoài công lập dường như có điều kiện hơn để thay đổi.
Phương pháp của chúng tôi là chăm lo tới từng học trò và giúp cho mỗi trò đều tiến bộ.
Muốn làm được điều đó thì chúng tôi phải quan tâm đến.
Cái cảm xúc của học sinh, quan tâm đến từng cá thể học sinh.
Hiểu được học trò, thấu hiểu họ, tôn trọng học sinh và từ đó giúp cho mỗi con đều tiến bộ.
Bên cạnh đó, việc đổi mới sách giáo khoa thời gian vừa qua cũng nhận được nhiều ý kiến khác nhau của dư luận xã hội.
Việc liên tục thay đổi sách giáo khoa đã khiến cho các bậc phụ huynh không thể theo kịp những đổi mới trong phương pháp dạy và học.
Chính vì vậy, đổi mới giáo dục.
Theo hướng hội nhập quốc tế thì việc thay đổi các chương trình học.
Cụ thể là sách giáo khoa cũng cần phải xem xét một cách tổng thể để có tính toàn diện.
Sách giáo khoa phải được kiểm soát, thẩm định hết sức chặt chẽ.
Nội dung sách giáo khoa phải tinh gọn, mang bản sắc Việt Nam và hiện đại theo chuẩn quốc tế.
Chương trình phổ thông phải nhẹ nhàng, dễ hiểu, dễ dạy, dễ học.
Đặc biệt tôi cho rằng người viết sách giáo khoa phải thực sự giỏi và am hiểu sâu sắc.
Về nội dung, chương trình và tâm lý sư phạm.
Nên chăng phát động cuộc thi viết sách giáo khoa trong giáo viên phổ thông.
Để chương trình sách giáo khoa không bị hàn lâm hóa, giáo sư hóa, tiến sĩ hóa.
Đổi mới giáo dục cũng cần quan tâm đến chế độ, đời sống của giáo viên.
Bởi cùng với việc nâng cao chuẩn chất lượng giáo viên thì cần phải quan tâm đến thu nhập của giáo viên hiện nay.
Làm sao để các thầy cô giáo đang đứng lớp, đặc biệt là ở các địa phương.
Vùng sâu vùng xa an tâm và sống đủ với thu nhập từ công việc của mình.
Các thầy, các cô phải rất là thoải mái khi mà dành toàn bộ cái thời gian của mình.
Cho là cái việc soạn giáo án, cho cái việc tổ chức các cái hoạt động bổ trợ, cho cái việc nghiên cứu.
Để làm sao là mình cải tiến được cái phương pháp của bản thân mình.
Cộng với các cái điều kiện hỗ trợ khác của nhà trường.
Để cái giờ.
Dạy của mình nó hấp dẫn nhất, nó hiệu quả nhất, chứ không phải rằng là khi thầy cô còn đang đứng trên lớp.
Hay là ngồi soạn giáo án mà phải suy nghĩ đến chuyện cơm áo gạo tiền.
Rồi là kinh phí để chăm lo cho cuộc sống của mình, cho con cái của mình.
Để những nội dung đổi mới trong luật giáo dục có thể được thông qua vào giữa năm 2019.
Thiết nghĩ cần những góc nhìn mới, những đóng góp ý kiến không chỉ riêng các chuyên gia.
Quản lý trong lĩnh vực giáo dục mà còn.
Của các em học sinh và các bậc phụ huynh.